Liên quan đến tình hình sức khỏe của đoàn công tác Bộ Kế hoạch và Đầu tư đi trên chuyến bay VN 054.
Tính đến thời điểm 18 h ngày 9 tháng 3, thì ngoại trừ ca nhiễm số 21 đã được thông báo ngày 8 tháng 3.
Tất cả các thành viên còn lại, kể cả Bộ trưởng Nguyễn Chí Dũng, đã được xét nghiệm, có kết quả âm tính.
Toàn bộ các cá nhân này đều được cách ly, giám sát y tế chặt chẽ, hiện sức khỏe đã ổn định, không có dấu hiệu mắc bệnh.